Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm nay, Công an Tp Hcm tổ chức buổi gặp mặt với báo chí.
Bên cạnh những nội dung liên quan đến an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Công an thành phố còn cung cấp thông tin về vụ bạo hành trẻ 8 tuổi tử vong ở Bình Thạnh đang được dư luận quan tâm.
Liên quan đến vụ việc này, Thượng tá Nguyễn Tiến Đạt, trưởng công an quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Đã có những thông tin về kết quả điều tra, xử lý ban đầu trong vụ việc bé gái 8 tuổi.
Bị Nguyễn Võ Quỳnh Trang sinh năm 1996, quê tại tỉnh Gia Lai bạo hành dẫn đến tử vong trên địa bàn.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an quận Bình Thạnh đã bắt Trang hôm 28 tháng 12.
Và trong đêm ngày 30 tháng 12 đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp với Nguyễn Kim Trung Thái.
Sinh năm 1985, ngụ tại quận Nhất, để điều tra về hành vi ngược đãi hành hạ con cái. Hiện nay cơ quan điều tra vẫn đang tiếp tục củng cố các tài liệu chứng cứ, xác định rõ các hành vi của Trang và Thái.
Nếu đủ cơ sở thì chúng tôi cũng sẽ chuyển hóa về mặt tội danh.
Tuy nhiên, quá trình điều tra, cơ quan điều tra cần phải thu thập các tài liệu chứng cứ.
Để đảm bảo cái việc đề nghị xử lý truy tố đúng người, đúng tội, đúng tội danh và đúng hành vi của đối tượng.

Ngoài ra, Ban Giám đốc Công an Tp Hcm.
Đã chỉ đạo công an quận vào cuộc điều tra.
Kiên quyết xử lý nghiêm với hành vi của các đối tượng trong vụ việc này.
Để mang tính răn đe chung cho toàn xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh rất quyết liệt trong việc xử lý.
Cái tiếp nhận ban đầu và tổ chức điều tra củng cố tài liệu chứng cứ.
Và như kết quả là anh Đạt, trưởng công an quận, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Thạnh đã nói.
Và công an thành phố đã thống nhất với liên ngành tố tụng sẽ đưa đây là một cái vụ án điểm.
Để tập trung điều tra truy tố và đưa ra xét xử điểm để cảnh tỉnh.
Răn đe chung cho toàn xã hội.
Không thể để cái trường hợp này nó tiếp tục tái diễn nữa.
Trước đó, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã yêu cầu Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tp Hcm tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra.
Làm rõ vụ việc.
Hành hạ, xâm hại trẻ em để xử lý nghiêm các đối tượng liên quan.
Theo quy định của pháp luật, không bỏ lọt tội phạm.